Đêm qua, 8 thanh niên điều khiển 8 xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng với tốc độ cao.
Đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Qua tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện ngăn chặn một nhóm khoảng 20 đối tượng tụ tập tổ chức đi xe lạng lách đánh võng.
Gây dối trật tự công cộng tại đường Đinh Tiên Hoàng.
Phát hiện lực lượng chức năng, nhóm đối tượng đã bỏ chạy theo nhiều hướng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt giữ 8 đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã hẹn nhau trước qua các trang mạng xã hội Zalo, Facebook.
Để tụ tập tổ chức đi xe lạng lách đánh võng.
Nhóm đối tượng có hộ khẩu thường trú chủ yếu là tại huyện Thanh Liêm và thành phố Phủ Lý.
Nhiều trường hợp không có giấy phép lái xe.
Công an xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa tiến hành tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Theo Nghị định số 117 của Chính phủ, đối với 9 người không thực hiện quyết định.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người và tụ tập đánh bạc.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 23 tháng 8.
Công an xã Thanh Đức, huyện Long Hồ đã phát hiện và bắt quả tang 9 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền tại một lò giết mổ da cầm.
Thuộc xã Thanh Đức, huyện Long Hồ do Tăng Quốc Thắng làm chủ.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm đối với các đối tượng.
Qua làm việc, 9 người trên đã thừa nhận hành vi vi phạm về không thực hiện quyết định.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người và tụ tập đánh bạc.
Công an xã Thanh Đức đề xuất Ủy ban nhân dân xã trình Ủy ban nhân dân huyện Long Hồ.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 9 người trên.
Mỗi người từ 15 triệu đồng đến 16 triệu 500 nghìn đồng với tổng số tiền là 144 triệu đồng.
Đến trưa nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã tìm.
Thấy thi thể của hai nạn nhân bị vùi lấp sau vụ nổ kinh hoàng xảy ra tại xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước.
Vào lúc 6 giờ 15 phút sáng nay tại nhà ông Nguyễn Minh sinh năm 1965.
Trú tại thôn Phường Thuốc, xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước.
Đã xảy ra một vụ nổ khiến căn nhà hai tầng sập đổ hoàn toàn.
Một số căn nhà của người dân lân cận bị rơi cửa nứt tường do chấn động từ vụ nổ gây nên.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, trong nhà có ông Minh và vợ là bà Nguyễn Thị Lan.
Các nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường tìm kiếm cứu nạn.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an đã tham gia tìm kiếm các nạn nhân và đến trưa cùng ngày.
Thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng quân sự điều tra nguyên nhân của vụ nổ.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12.
Giờ ngày 3 tháng 9, thành phố có thêm 30 ca mắc mới.
Trong đó 5 ca tại cộng đồng, 18 ca tại khu cách ly và 7 ca tại khu vực phong tỏa.
Các ca mắc mới phân bổ theo quận huyện như sau.
Thanh Xuân 13 ca, Thanh Trì 6 ca, Đống Đa 5 ca, Hai Bà Trưng 4 ca, Hoàng Mai và Đan Phượng đều 1 ca.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng tạm phong tỏa.
Chốt chặn tại ngách 32 ngõ 76 phố An Dương, quận Tây Hồ.
Với số dân là hơn 4 người do có liên quan đến một ca dương tính mới phát hiện.
Từ đêm qua, Trung tâm Y tế quận Tây Hồ đã lấy hơn 700 mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Trong khi đó tại quận Thanh Xuân, ông Chu Xuân Sơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thanh Xuân Nam cho biết là vào tối qua.
Phường đã quyết định phong tỏa khu nhà tập thể G7 và ngõ 477 Nguyễn Trãi trong 7 ngày.
Cho đến ngày 9 tháng 9, sau khi xác định 6 ca dương tính tại khu vực này.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra hướng dẫn phân vùng phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, thành phố phân theo 3 vùng để ngăn chặn dịch lây lan.
Và tập trung nhân lực, vật lực để phòng chống dịch ở khu vực nguy cơ cao.
Đồng thời tập trung có trọng tâm để xử lý những đối tượng khu vực có nguy cơ cao.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 cho đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Gồm 15 đơn vị hành chính gồm Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa.
Hai Bà Trưng, Thanh Xuân.
Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai và một phần địa giới hành chính của năm quận huyện.
Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Tại các vùng này sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và áp dụng một số biện pháp.
Ở mức cao hơn với nguyên tắc ai ở đâu ở đó, người ở vùng nào ở vùng đó.
Để khoanh vùng xử lý dập dịch triệt đề tại khu vực vùng đỏ và vùng cam.
Đồng thời, thành phố sẽ đảm bảo an sinh xã hội, giúp người dân an tâm phòng chống dịch.
Vùng 2 gồm toàn bộ địa giới hành chính của 5 quận huyện.
Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh đẩy mạnh và duy trì sản xuất an toàn.
Để có thể chia thành phân khu trong phân vùng để tổ chức thực hiện đảm bảo ba tại chỗ.
Cung đường, hai điểm đến trong vùng 2 cho các khu công nghiệp lớn vận hành thuận lợi.
Vùng 3 là vùng sản xuất nông nghiệp và các khu cụm công nghiệp, toàn bộ địa giới hành chính.
Của 10 quận huyện Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai.
Trương Mỹ, Ứng Hòa, Mỹ Đức, Phú Xuyên và một phần của 5 quận huyện của phân vùng 1.
Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Tại khu vực vùng 2 và vùng 3, khu vực nguy cơ cao vùng vàng và nguy cơ thấp hơn vùng xanh.
Điều chỉnh theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và áp dụng một số biện pháp phù hợp với tình hình dịch bệnh của địa phương.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã phát đi văn bản hỏa tốc.
Gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã về việc chuẩn bị các điều kiện cần.
Sẵn sàng phối hợp với công an thành phố trong triển khai phần mềm cấp và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện.
Tại cuộc họp thông tin về các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Do Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố đã thông tin chi tiết về 6 nhóm đối tượng.
Dự kiến được cấp giấy đi đường, cụ thể như sau.
Nhóm 1. Các cá nhân thực hiện nhiệm vụ chính trị, công vụ, ngoại giao.
Nhóm 2, cá nhân thực hiện nhiệm vụ công tác, công vụ, dịch vụ công ích thiết yếu.
Nhóm 3, cá nhân trực tiếp tham gia công tác phòng chống dịch.
Nhóm 4, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên các cơ quan báo chí, truyền thông.
Phục vụ các nhiệm vụ chính trị, công vụ, ngoại giao, phục vụ đưa tin hoạt động.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thành phố.
Phóng viên, biên tập viên trực tiếp thực hiện tuyên truyền công tác phòng chống dịch, cán bộ thực hiện trực.
Nhóm 5, công dân của các trường hợp người thực hiện các dịch vụ y tế bắt buộc.
Như đi cấp cứu, khám chữa bệnh và mua thuốc định kỳ, tiêm vaccine và xét nghiệm covid mười chín.
Người chăm sóc người bệnh và người xuất viện.
Đối tượng này chỉ cần giấy chứng minh và chứng minh thư hoặc căn cước công dân.
Bên cạnh đó là người đi mua lương thực thực phẩm, yêu cầu bắt buộc là phải có thời gian đi mua cụ thể.
Giấy đi chợ, cá nhân đi sân bay có vé, cá nhân đi đến cơ quan ngoại giao.
Có giấy hẹn của cơ quan ngoại.
Giao, cá nhân đến tòa theo giấy triệu tập của tòa chỉ cần có chứng minh thư, căn cước công dân.
Và xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nhóm 6, tổ chức cá nhân thực hiện nhiệm vụ công vụ công ích thiết yếu.
Bộ Y tế vừa ban hành công điện số 1305 CDBIT gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc tăng cường công tác xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh để khoanh vùng cách ly.
Điều trị kịp thời, hạn chế tối đa nguy cơ dịch bệnh lây lan, bùng phát.
Bộ Y tế đề nghị đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Tiếp tục chỉ đạo tăng cường công tác xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế yêu cầu đẩy mạnh hơn nữa công tác xét nghiệm trên diện rộng.
Trước tiên, tại các khu vực phong tỏa có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Tại các tỉnh thành phố thực hiện giãn cách.
Tiếp tục tổ chức tốt việc điều phối, lấy mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm.
Trong vòng 24 giờ để bảo đảm giá trị và tiến độ xét nghiệm.
Đến ngày 15 tháng 9 năm 2021, tại các khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Lấy mẫu xét nghiệm tại nhà ở, hộ gia đình cho toàn bộ người dân ít nhất 3 lần.
Từ 2 đến 3 ngày một lần.
Lấy mẫu đơn kháng nguyên nhanh hoặc lấy mẫu xét nghiệm RT PCR mẫu gộp.
Theo nhà ở hộ gia đình.
Tại các khu vực có nguy cơ và các khu vực khác.
Lấy mẫu xét nghiệm tại nhà ở hộ gia đình cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Năm đến 7 ngày một lần.
Lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp theo nhà ở hộ gia đình.
Kính thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã có văn bản gửi Cục Quản lý khám chữa bệnh.
Và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế về việc xem xét sử dụng thuốc Rimperin.
Và Cytoflavin trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Trước đó, công ty Polysan của Nga thông qua sở ngoại vụ.
Bày tỏ mong muốn viện trợ thuốc Reamberin và thuốc Cytoflavin.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch Covid 19 tại tp hcm.
Các loại thuốc này đã được sử dụng trong phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Nga.
Cụ thể thuốc Reamberin dạng chai thủy tinh 400 ml.
Có tác dụng chống giảm oxy huyết và giải độc.
Trong các trường hợp ngộ độc cấp do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Còn Cytoflavin dạng ống 10 ml.
Chi định dùng trong trường hợp đột quỵ thiếu máu cục bộ giai đoạn cấp.
Sở Y tế tp hcm đề xuất hội đồng chuyên môn của Bộ Y tế.
Xem xét bổ sung hai thuốc trên vào phác đồ điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Để tp hcm tiếp nhận và đưa thuốc vào sử dụng.
Tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Sở Y tế tp hcm đề nghị Bộ Y tế, Cục Quản lý khám chữa bệnh.
Và Cục Quản lý Dược hỗ trợ.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, Bộ Y tế cùng Sở Y tế tp hcm.
Đưa thuốc kháng virus Monopiravir vào cộng đồng điều trị cho F.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh có hai loại thuốc kháng virus.
Để điều trị cho bệnh nhân COVID-19 là Remdesivir và Molnupiravir.
Hôm nay là ngày 3 tháng 9, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã cho triển khai.
Thí điểm hai camera tự động quét mã QR, khai báo y tế phần mềm di chuyển nội địa.
Và đây là giải pháp an toàn cho cả người dân và lực lượng cán bộ tránh tiếp xúc gần.
Theo đó, tại chốt vẫn có người trực ngồi cùng máy tính.
Khi người dân đưa mẫu QR vào, camera sẽ tự động quét mã.
Và thông tin dữ liệu được truyền đến máy tính.
Cán bộ ngồi trực sẽ kiểm tra thông tin người dân đã khai báo.
Có chính xác với giấy đi đường và giấy tờ tùy thân hay không.
Theo quan sát, camera quét mã QR người dân đưa vào nhanh hơn nhiều.
So với quét mã bằng điện thoại cá nhân của cán bộ.
Trước đó tại các chốt để kiểm tra, các cán bộ phải dùng điện thoại cá nhân của mình.
Để quét và kiểm tra vừa mất thời gian vừa phải tiếp xúc gần.
Với người phải kiểm tra giấy đi đường và giấy tờ tùy thân.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thực tế, việc này cũng phải đòi hỏi.
Có hai cán bộ, một người có nhiệm vụ hướng dẫn người dân đưa mã QR vào camera để quét.
Đồng thời kiểm tra giấy đi đường, giấy tờ tùy thân của người dân.
Để đối chiếu thông tin khai báo, người còn lại trực máy tính kiểm tra thông tin.
Cũng theo Công an Tp Hcm cho biết, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9.
Đã kiểm tra hơn 74.500 lượt phương tiện, lập biên bản xử lý 211 trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Trong lúc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Công an thành phố đã bố trí lực lượng tổ chức 886 chốt, trạm kiểm soát.
Phòng chống dịch Covid 19, cấp gần 1.400 tài khoản.
Thực hiện kiểm soát người ra vào các chốt trạm bằng phần mềm quản lý di biến động.
Đã kiểm tra hơn 74.500 lượt phương tiện và hơn 27.300 người.
Lập biên bản xử lý 211 trường hợp vi phạm theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với tổng số tiền phạt 418 triệu đồng.
Ngoài ra, các tổ tuần tra đã lập biên bản xử phạt 53 trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín với tổng số tiền 106 triệu đồng.
Nhiệm vụ trọng tâm đến ngày 15 tháng 9, Công an thành phố sẽ tiếp tục tham mưu lãnh đạo.
Các cấp và triển khai thực hiện quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các lực lượng sẽ tập trung nắm chắc tình hình tại cơ sở, nhất là tình hình an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ công tác kiểm soát phương tiện.
Và người lưu thông trên đường gắn với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Cho đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh vẫn giữ nguyên lịch bắt đầu giảng dạy chương trình năm học mới.
Học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông sẽ thực học từ ngày 6 tháng 9.
Học sinh tiểu học thực học từ ngày 20 tháng 9.
Đây là khẳng định của lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Theo đó, hiện thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.000 trường học đang được trưng dụng làm khu cách ly.
Bệnh viện giã chiến, nơi lưu trú cho bộ đội tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu có lùi thời gian bắt đầu năm học 2021-2022 thêm từ 1 đến 2 tháng nữa.
Thì với tình hình thực tế, học sinh vẫn phải học trên internet chứ không thể học trực tiếp.
Được biết, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã có hướng dẫn cụ thể đối với các trường phổ thông.
Trên địa bàn về việc dạy học trên internet.
Trong đó, đối với những học sinh không có thiết bị máy móc để học.
Thì thời gian trước mắt, cán bộ điều phối giáo dục ở các phường xã.
Sẽ nhận nhiệm vụ giao tài liệu học tập bằng giấy tại nhà cho học sinh.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cũng đang triển khai một số giải pháp khác.
Nhằm hỗ trợ học sinh khó khăn có phương tiện học tập trên internet.
Chuyển qua thông tin từ các tỉnh thành khác tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Hiện có hơn 4.000 tàu cá đánh bắt trên biển.
Và mỗi ngày thì có hàng trăm phương tiện chở hàng hóa từ các tỉnh đến đây bằng đường biển.
Và để giữ vững vùng xanh, thành phố Phú Quốc đã tăng cường các chốt kiểm soát dịch.
Tại các cửa sông, cửa biển và lấy mẫu test nhanh tất cả ngư dân và thuyền viên trước khi vào đảo.
Theo đó, khi phương tiện cập bến, thuyền trưởng, thợ máy và thủy thủ trên tàu.
Đều phải có giấy test nhanh.
Hoặc pcr âm tính còn trong thời hạn 72 giờ.
Trường hợp không có giấy, buộc các ngư dân trên tàu phải lấy mẫu test nhanh.
Có kết quả âm tính mới được vào cửa sông cửa biển.
Người trên phương tiện muốn lên bờ đi các nơi.
Phải có sự đồng ý của cán bộ chốt kiểm dịch và phải kê khai lịch trình đi lại.
Chúng tôi rời bến trước tiên thì trên giấy tờ thủ tục thì chúng tôi phải test nhanh.
Từ các phương tiện đến từ các địa phương có ổ dịch.
Và ngư dân tại các tàu có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh vào Phú Quốc là rất cao.
Do vậy, bên cạnh việc kiểm tra kiểm soát.
Các lực lượng chức năng còn tích cực tuyên truyền hướng dẫn.
Các biện pháp phòng chống dịch trong những ngày lưu trú trên đảo.
Những ngày qua thì công tác phối hợp của tất cả các ngư dân và những thuyền viên.
Thì họ chấp hành rất tốt.
Họ như là có cái sự mà liên kết chặt chẽ với mình.
họ đồng ý với chúng tôi và chúng tôi đồng ý với chúng tôi
Đó thì cũng có một số người thì người ta có một số ý kiến.
Là người ta không chịu xét nghiệm gì là cái phiếu hẹn của người ta là còn thời hạn.
Nhưng mà theo chỉ đạo là mình phải khi mà nhập cái cảng của mình.
Mình phải tầm soát, mình phải test nhanh lại tất cả các trường hợp.
Để đảm bảo an toàn cho họ và cho người dân trên đảo.
Nhằm tăng cường hơn nữa công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo giữ vững vùng xanh trên địa bàn.
Thành phố Phú Quốc đã có văn bản hướng dẫn.
Các phương tiện vận chuyển hàng hóa bằng tàu.
Đến đảo phải tuân thủ theo quy định mới.
Theo đó, không cho tài xế và phụ xe đi vào đảo.
Mà chỉ giao nhận hàng tại cảng.
Hoặc tài xế sinh sống thường xuyên tại đảo Phú Quốc.
Trên 30 ngày xuống phà điều khiển phương tiện.
Và được phép chuyển hàng hóa vào địa bàn thành phố.
Nhằm hạn chế mức thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh trên địa bàn.
Hiện nay tỉnh Đồng Tháp đang tiến hành phong tỏa nhiều nơi.
Và theo ngành y tế thì nguồn rác thải sinh hoạt của người dân.
Tại các khu phong tỏa này cũng tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Do đó, tùy theo điều kiện.
Có nơi người dân được địa phương hướng dẫn tự tiêu hủy.
Và có nơi thì tình nguyện viên hỗ trợ thu gom.
Xã Hòa Long, huyện Lai Vung.
Hiện có 4 khu phong tỏa để phòng chống dịch.
Các khu này nằm ở địa bàn nông thôn.
Nên xe thu gom rác chuyên dụng không thể tiếp cận để xử lý.
Để hạn chế nguy cơ mầm bệnh phát tán.
Chính quyền địa phương đã hướng dẫn người dân xử lý rác.
Chỉ đạo ban dân ấp.
Thông qua các tổ đi đến từng hộ gia đình.
Để vận động bà con là tập trung rác.
Của hộ gia đình phân loại.
Sau đó thì phần rác nào mà đốt được.
Thì vận động cho bà con đốt.
Còn phần rác nào không đốt được.
Thì sẽ có cái hố rác gia đình để chôn lấp.
Đúng theo quy định.
Đặc biệt là vận động bà con không được.
Là vứt rác bừa bãi.
Để tránh những cái trường.
Khi dịch bệnh phát sinh đến nay.
Xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Phải phong tỏa nhiều khu vực.
Những nơi này sẽ thu gom rác cũng không đến được.
Do đó, đoàn viên thanh niên địa phương.
Đã tình nguyện thu gom rồi chuyển đến nơi tập kết.
Tại đây, đơn vị chuyên xử lý rác thải.
Của các khu cách ly phong tỏa sẽ đến lấy.
Và cái sinh hoạt nơi đây.
Nó sẽ phát sinh ra cái lượng rác.
Lượng rác này thì nó có nguy cơ lây nhiễm.
Thì riêng cái địa bàn thành phố Sa Đéc.
Thì có những nơi.
Mà xe rác lớn không tới được.
Đặc biệt xã Tân Tây, ngành y tế.
Cũng nhắc nhở hướng dẫn các em.
Làm sao để thực hiện đúng cái nguyên tắc.
Phòng chống dịch cũng như là trang bị.
Đầy đủ phương tiện bảo hộ.
Thực tế cho thấy, với việc dịch bệnh lan rộng.
Trong thời gian qua, các địa phương trong tỉnh.
Buộc phải phong tỏa nhiều địa bàn nông thôn để tầm soát ca bệnh.
Nguồn rác thải phát sinh tại khu phong tỏa này.
Cũng được xếp vào dạng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Do đó vấn đề xử lý rác thải.
Cũng cần có giải pháp phù hợp.
Có một số nơi.
Thì cũng có huy động được.
Lực lượng tình nguyện viên.
Hỗ trợ cho người dân thu gom rác.
Tôi cho rằng đây là một cái việc làm.
Hết sức là thiết thực cử lực lượng chuyên môn.
Thường xuyên trực rồi.
Theo dõi giám sát.
Việc thu gom rác.
Của các đơn vị thu gom.
Làm sao mà đảm bảo.
Hàng ngày có thể thu gom.
Cho nó đảm bảo các khu không để ùn ứ.
Mong muốn là trong thời gian sắp tới.
Các địa phương huy động tất cả các lực lượng.
Để mà tham gia.
Trong công tác phòng chống dịch.
Thì trong đó có công tác vệ sinh môi trường.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Kéo theo nhiều vấn đề mới phát sinh.
Trong đó có việc xử lý rác thải.
Tại các khu phong tỏa ở địa bàn nông thôn.
Do đó, việc các địa phương ngành chức năng.
Quan tâm xử lý rác thải.
Tại những khu vực này là rất cần thiết.
Một mặt đảm bảo vệ sinh môi trường.
Một mặt ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ra bên ngoài.
Một vụ vận chuyển hàng hóa bất hợp pháp khác.
Cũng đã bị phát hiện vào sáng qua.
Mùng 2 tháng 9.
Tại quốc lộ 2 thuộc địa phận huyện Bắc Quang.
Tỉnh Hà Giang.
Đơn vị vây bắt là tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Phát hiện xe ô tô tải đang đi theo hướng.
Hà Giang, Tuyên Quang.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lái xe là Phạm Đức Nghĩa.
Trú tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Đi cùng còn có Vũ Văn Nhật.
Cùng chú tại thành phố Tuyên Quang.
Tiến hành kiểm tra trên thùng xe phát hiện nhiều loại hàng hóa.
Trên bao bì có in chữ nước ngoài.
Gồm xe đạp thể thao, mũi khoan, tấm nhựa.
Thiết bị công tắc điện.
Làm việc với lực lượng chức năng.
Những người đi trên xe đã không xuất trình được hóa đơn.
Chứng tử liên quan đến nguồn gốc hợp pháp của số hàng trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Yêu cầu lái xe đưa phương tiện và tăng vật.
Về trụ sở để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Là thuốc lá điếu nhập lậu.
Theo thông tin vào đêm ngày 1 tháng 9.
Lực lượng chức năng phát hiện ba đối tượng đi trên xuồng.
Chạy từ hướng xã Thường Phước.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về hướng xã Vĩnh Sương có dấu hiệu nghi vấn.
Vận chuyển hàng cấm nên đã ra tín hiệu.
Dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã vứt bỏ.
Một số bọc đen ra khỏi xuồng và nhảy xuống sông tổ thoát.
Tuy nhiên, đối tượng Phạm Văn Tiền Em.
Đã bị lực lượng chức năng bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện.
Trong các bọc đen mà các đối tượng vứt xuống sông.
Có chứa gần 3 bao thuốc lá nhập lậu.
Thuộc nhiều nhãn hiệu.
Ước tính trị giá khoảng 65 triệu đồng.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tp Hà Nội.
Phối hợp với công an huyện Sóc Sơn.
Đội quản lý thị trường số 1.
Vừa kiểm tra phát hiện hơn 30.000 khẩu trang.
Nhãn hiệu 3M và KN95.
Có dấu hiệu bị giả mạo.
Ngoài ra thì còn có gần 400.000 găng tay.
Và hơn 10.000 bộ quần áo bảo hộ y tế.
Chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra.
Chủ toàn bộ số hàng trên là ông Vũ Văn Nguyên.
Trú tại Hà Nội.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đại diện nhãn hàng 3M xác nhận.
Toàn bộ lô hàng khẩu trang.
Tại cơ sở đã bị giả mạo nhãn hiệu.
Hiện nay giá bán của mỗi chiếc khẩu trang 3M.
Giao động từ 35 đến 60 nghìn đồng một chiếc.
Do đó chỉ riêng lô hàng.
Mang nhãn hiệu 3M có dấu hiệu bị giả mạo, bị phát hiện và thu giữ.
Có giá trị ước tính 600 triệu đồng.
Hiện phòng an ninh kinh tế cùng các lực lượng chức năng.
Đang tích cực xác minh, xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Nhằm chặn đứng vi phạm.
Đồng thời răn đe hiệu quả các đối tượng.
Có ý đồ lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Bất chấp sức khỏe của cộng đồng.
Cũng tại Hà Nội.
Tối qua, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Với môi trường công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện và thu giữ hàng trăm hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Điều đáng nói đây không phải là vụ việc đầu tiên.
Liên quan đến thuốc điều trị covid mười chín.
Bị phát hiện bắt giữ tại Hà Nội.
Nó vừa cho thấy kết quả thực hiện.
Theo chuyên đề của công an thành phố.
Về tăng cường đấu tranh với các hành vi.
Buôn bán trang thiết bị vật tư y tế.
Phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Đang đạt hiệu quả tích cực.
Mặt khác cũng cho thấy vấn đề đáng lo ngại.
Là việc người dân tự ý tìm đến các loại thuốc.
Chưa được kiểm định.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Khoảng 17 h ngày 2 tháng 9 năm 2021.
Tại khu vực B1 làng quốc tế Thăng Long.
Phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng đã bất ngờ khám xét.
Một ô tô con màu đỏ.
Phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc tây.
Chủ hàng là Nguyễn Thu Huyền.
và trịnh trung kiên đều sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
1979, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Cho biết đây là thuốc điều trị COVID-19.
Nhưng không xuất trình được.
Bất kỳ giấy tờ nào liên quan.
Không phải là vận chuyển thuê.
Mà là người ta chỉ nhờ giúp.
Có người bạn ở bên Nga.
Bảo là nếu mà tiện đường từ Long Biên về.
Thì qua chở giúp cho mấy cái hộp này.
Về đưa cho có người nhận.
Khu B1 ở làng quốc tế Thăng Long.
Mình cũng không nắm được nó là sản phẩm.
Cũng là cái sai sót của mình.
Bởi vì là mình cũng biết là bảo là chở mấy cái hộp này.
Vào trong nó cũng giống như là.
Người nhà ví dụ có thể nhờ nhau.
Cái việc đấy.
Thì mình cũng không để ý.
Qua kiểm đếm, cơ quan chức năng.
Thu giữ hai loại thuốc điều trị COVID-19.
Khác nhau, loại 40 viên trên hộp.
Và 50 viên trên hộp.
Sau khi đấu tranh làm rõ.
Chủ hàng khai nhận thu mua các hộp thuốc.
Trôi nổi trên mạng xã hội.
Với giá giao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng tùy loại.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội.
Với giá gấp 3 lần để kiếm lời.
Hiện nay toàn bộ.
Đều do nước ngoài.
Mà cụ thể đây là do Nga sản xuất.
Chưa được cơ quan chức năng Việt Nam.
Cho phép nhập khẩu.
Và cũng chưa có cơ quan chức năng.
Của Việt Nam kiểm định về cái chất lượng.
Cũng như tác dụng.
Cái loại thuốc này trên thị trường.
Cho nên là.
Chưa chứng minh được cái.
Tác dụng gì cả.
Cho nên nếu khi người tiêu dùng mua vào.
Và sử dụng thứ nhất là.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, thứ hai chưa.
Loại thuốc chưa được kiểm định chất lượng.
Có nguy cơ ảnh hưởng.
Rất nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo cơ quan công an, để trốn tránh.
Sự phát hiện kiểm tra, hầu hết.
Các giao dịch, chủ hàng đều thực hiện.
Trên các hội nhóm kín như Zalo, Facebook.
Và xé lẻ để tiêu thụ qua nhiều.
Mối khác nhau, gây không ít khó khăn.
Trong công tác điều tra phát hiện.
Cũng trong ngày 2 tháng 9, lực lượng.
Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an.
Thành phố Hà Nội đã bắt quả tang phát hiện.
Nguyễn Thúy Hường, sinh năm 1974.
Có hộ khẩu tại Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội.
Đang trên đường vận chuyển.
Tiêu thụ gần 300 hộp thuốc điều trị COVID-19.
Như thế này. Hiện lực lượng.
Chức năng đã tiến hành niêm phong và thu giữ.
Toàn bộ số hộp thuốc trên để tiếp tục.
Xác minh làm rõ và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế.
Và nhằm kịp thời hỗ trợ điều trị bệnh nhân.
Vượt qua giai đoạn khó khăn.
Sáng qua ngày 2 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án bệnh viện tại nhà đã.
Chính thức ra mắt tổng đài chăm sóc sức khỏe.
Tại nhà với đầu số 1900.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có khoảng 83.
F đang tự cách ly.
Điều trị tại nhà, trong đó.
Nhiều bệnh nhân lo lắng vì chưa tiếp cận.
Ngay được các dịch vụ y tế tại chỗ.
tổng đài một chín không không một hai bảy bảy
Ra đời sẽ kịp thời hỗ trợ.
F tiếp cận với đội ngũ y bác sĩ.
Để được tư vấn về y tế.
Cũng như được hỗ trợ thuốc men, oxy.
Và các dịch vụ cần thiết khác.
Sau 3 tuần hoạt động, dự án bệnh viện tại nhà.
Đã hỗ trợ điều trị cho khoảng 2.000 f.
Với sự hỗ trợ của khoảng
hai trăm năm mươi y bác sĩ tình nguyện
Và nguồn tài trợ từ quỹ hỗ trợ từ thiện.
CP Việt Nam.
Sắp tới dự án sẽ mở rộng sang địa bàn Bình Dương.
Ngoài hoạt động hỗ trợ chăm sóc F0.
Dự án sẽ hỗ trợ điều trị các bệnh lý.
Mãn tính khác. Đây cũng là hoạt động.
Thiết thực hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế.
Tuân thủ 5K, test covid mười chín.
Tiêm chủng, thực phẩm đầy đủ.
Tại nhà và thầy thuốc đến tận nhà.
Nhức nhối trong thời gian Hà Nội và một số.
Địa phương trên cả nước thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đó chính là ý thức chưa tốt.
Của một bộ phận người dân.
Nhiều trường hợp đã cố tình ra đường, thậm chí là.
Trốn khỏi khu vực phong tỏa khiến.
Cho công tác truy vết dập dịch gặp nhiều khó khăn.
Để hạn chế tối đa thực trạng này.
Nhiều sáng kiến đã được áp dụng.
Trong đó có việc sử dụng flycam giám sát.
Trong các khu cách ly. Xin mời quý vị.
Cùng theo dõi phóng sự dưới đây của chúng tôi.
Cứ một ngày hai lần, thay vì những công việc.
Quen thuộc, các cán bộ thuộc trung tâm.
Văn hóa thông tin huyện Mê Linh.
Lại sử dụng thiết bị flycam để giám sát.
Người dân trong khu phong tỏa.
Tại thôn Lâm Hộ, xã Thanh Lâm.
Và thôn Phù Trì, xã Kim Hoa. Bay thì nói chung là anh em tổ bay thì bay thường xuyên trong ngày, bất kể ngày đêm, vào giờ muộn anh em vẫn có thể bay. Camera thì cho chạy.
Dọc theo đường thì có ai là mình phát hiện được ngay. Địa hình ở đây thì nó có các ngõ ô bàn cờ thì nó cũng dễ bay và kiểm soát người ra vào nó cũng.
Việc sử dụng flycam để giám sát tình hình.
Trong các khu giãn cách xã hội.
Là giải pháp mới nhất của địa phương.
Sau khi lãnh đạo Thành ủy Hà Nội.
Kiểm tra về công tác phòng chống dịch.
Covid 19 của huyện Mê Linh.
Khi phát hiện các trường hợp người dân vi phạm.
Quy định phòng chống dịch, tổ bay sẽ chuyển hình ảnh.
Về sở chỉ huy xác minh và xử phạt.
Theo quy định.
Đến ngày hôm qua.
Mới phát hiện được 3 trường hợp.
Ra ngoài không lý do.
Cố tình không lý do và chúng tôi cũng đã trích xuất.
Hình ảnh gửi xuống về hai cái đơn vị.
Xã này để mà xử phạt nguội.
Theo quy định. Khi chúng tôi thông cáo.
Gửi ảnh về thì họ nhận diện là đúng đây là mình rồi.
Họ không phản ứng gì và chấp hành rất là nghiêm.
Theo cái quy định của công tác phòng chống dịch.
Bước đầu việc thực hiện giám sát.
Đã giúp tiết kiệm được nguồn nhân lực.
Và mang lại hiệu quả tích cực.
Song song với việc sử dụng flycam.
Huyện Mê Linh vẫn sẽ duy trì lực lượng.
Tuần tra như từ trước đến nay.
Để có thể bao quát tình hình.
Sau khi triển khai có hiệu quả này.
Thì chúng tôi sẽ.
Báo cáo lại với các đồng chí lãnh đạo huyện.
Cũng như ban chỉ đạo của huyện để mà.
Nhân rộng cái mô hình này thì trong thời gian tới.
Chúng tôi sẽ đề xuất là sẽ.
Triển khai cái flycam này để giám sát.
Rộng hơn trên địa bàn.
Ví dụ như giám sát.
Ở cái vị trí các chốt giữa huyện này.
Với huyện khác.
Mới đây, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Thống nhất với đề xuất của Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Về việc thiết lập ba vùng theo nguyên tắc.
Phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch.
Và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Và với việc áp dụng.
Mô hình giám sát bằng flycam như vậy.
Sẽ giúp nâng cao ý thức người dân hơn nữa.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuyên truyền vận động người dân.
Hỗ trợ nông sản mang đến những nhà hảo tâm.
Để đổi lấy vật tư y tế.
Đem tặng cho lực lượng tham gia tuyến đầu.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Đó là một cách làm mà công an huyện Chư Mơ Ga.
Tỉnh Đắk Lắk đang thực hiện triển khai.
Và được nhiều người dân ủng hộ.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tại một số nơi thiếu vật dụng bảo hộ.
Và vật tư y tế.
Thấu hiểu được những khó khăn đó.
Thời gian qua, Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an huyện Cư Mơ Ga.
Đã vận động các tổ chức doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm triển khai chương trình.
Vận động người dân hỗ trợ nông sản.
Đổi trang thiết bị y tế.
Để triển khai chương trình này, lực lượng công an huyện.
Và công an các xã thị trấn cùng chính quyền địa phương.
Đã tuyên truyền vận động người dân.
Ủng hộ các loại nông sản.
Sau đó, lực lượng công an sẽ đến thu hái nông sản.
Tại vườn, đóng gói và chuyển đến.
Những nhà hảo tâm để đổi lấy vật tư y tế.
Tặng lại, hỗ trợ các lực lượng.
Tham gia tuyến đầu phòng chống dịch trên địa bàn huyện.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Chư Mờ Ga.
Đã kết nối với lại một số mạnh thường quân.
Thực hiện cái chương trình đổi nông sản.
Ở địa phương vận chuyển đến Thành phố Hồ Chí Minh.
Để đổi lấy vật tư y tế.
Hỗ trợ cho các cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng trực tiếp.
Làm công tác phòng chống dịch.
Tại các xã thị trấn, các cơ sở.
Các cái khu cách ly.
Trong đợt này thì đại dịch Covid.
Đang diễn biến hết sức là phức tạp.
Trên cả nước cũng như là trên địa bàn mình thì.
Cái hoạt động này là tuy là nhỏ thôi.
Bọn mình cũng mong rằng là nó sẽ.
Mang được ý nghĩa, đổi được những cái phần quà.
Cũng như là trang thiết bị để mà.
Hỗ trợ cho cái hoạt động chống dịch.
Covid ở trên địa bàn.
Hiểu được mục đích ý nghĩa.
Của hoạt động này, nhiều hộ dân đã.
Nhiệt tình ủng hộ nông sản.
Ông Lê Hữu Thái ở xã Ea Tôn.
Đã quyết định tặng cả vườn su su 2 hectare.
Và nhiều rau củ quả cho các lực lượng.
Tuyến đầu phòng chống dịch.
Tôi thấy đợt này.
Nó cũng dịch bệnh.
Nó cũng gọi là nó căng thẳng quá.
Thì tôi nghĩ là.
Thôi thì mình cũng vì mọi người.
Mình cũng chung tay với cộng đồng.
Thì tôi cũng muốn ủng hộ.
Cho các khu cách ly.
Cũng như những nhà thiếu cái nguồn thực phẩm.
Như là rau củ quả đấy.
Thì tôi cũng muốn giúp đỡ một.
Ít để bớt đi một cái phần coi như là.
Cho bà con.
Trong cái mùa dịch.
Chỉ trong một thời gian ngắn triển khai.
Chương trình vận động người dân hỗ trợ nông sản.
Đổi trang thiết bị y tế của công an huyện Cư Mơ Ga.
Đã huy động được tổng số vật tư y tế.
Và nhu yếu phẩm.
Trị giá lên đến 90 triệu đồng.
Toàn bộ đã được công an huyện Cư Mơ Ga trao tặng.
Hỗ trợ cho các lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Ở các khu cách ly, trung tâm y tế.
Trên địa bàn huyện.